Bộ Công Thương đã tổ chức tọa đàm vấn đề cam kết chính của Việt Nam về lao động trong CPTPP.
Những văn kiện hiệp định, những cam kết chung và riêng về lao động trong CPTPP đã được thảo luận.
Theo đó, những cam kết chung về lao động của CPTPP sẽ giữ nguyên lời văn của chương lao động trong TPP.
Không thay đổi bất cứ một từ nào.
Đồng thời, những cam kết riêng của Việt Nam về lao động trong CPTPP được đưa ra.
Gồm các vấn đề chính.
Việt Nam cam kết thực hiện đầy đủ các nghĩa vụ trong trường lao động kể từ ngày CPTPP có hiệu lực với Việt Nam.
Đối với các vi phạm của Việt Nam nếu có liên quan tới các cam kết chung trong trường lao động.
Hoặc đối với quyền tự do hiệp hội và thương lượng tập thể.
Thì các nước sẽ không áp dụng biện pháp đình chỉ thương mại đối với Việt Nam.
Trong thời gian từ 3 đến 5 năm kể từ khi có hiệu lực.
Trong thời gian từ khi CPTPP có hiệu lực 5 năm đến trước khi CPTPP có hiệu lực 7 năm.
Các vấn đề liên quan đến vi phạm của Việt Nam nếu có.
Về quyền tự do hiệp hội sẽ tiếp tục được các bên giả soát trong khuôn khổ Hội đồng Lao động của CPTPP.